các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay.
2 ngày qua, miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ trung bình.
Nhiệt độ thấp nhất ở khu vực này phổ biến từ 15 đến 18 độ C, vùng núi từ 12 đến 15 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 19 độ C. Dự báo trong những ngày tới có thể Bắc Bộ sẽ đón thêm không khí lạnh, mưa rét quay trở lại.
Trong ngày hôm nay chín tháng 3 và ngày mai mùng 10 tháng 3, tại khu vực Bắc Bộ, mức nhiệt tiếp tục tăng nhẹ.
Nhưng do không khí lạnh suy yếu và biến tính nên trời âm u, thậm chí có lúc có mưa nhỏ mưa phùn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức 19 hai mươi một độ, về đêm mức nhiệt không chênh lệch nhiều.
Dự báo từ đêm ngày mười đến ngày 11 tháng 3, miền Bắc sẽ đón đợt không khí lạnh tăng cường, trời rét kèm theo mưa nhỏ rải rác.
Sau ngày 11 tháng 3, nền nhiệt ở khu vực này mới tăng dần, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Theo cơ quan khí tượng, trong tháng 3, nhiệt độ trung bình trên toàn quốc phổ biến cao hơn so với trung bình.
Nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ. Riêng một số nơi ở Tây Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cao hơn từ 1 đến 1,5 độ.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tổng lượng mưa tại khu vực trên cả nước phổ biến thấp hơn từ 5 đến 15 mm.
Riêng một số nơi ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Trung Bộ thấp hơn từ 15 đến 40 mm so với trung bình.
Nhiều năm cùng thời kỳ.
Ngoài ra, trong thời kỳ này, không khí lạnh tiếp tục tác động đến thời tiết nước ta, tập trung nhiều hơn.
Trong thời kỳ nửa đầu tháng.
Phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng xảy ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Thời kỳ cuối tháng, vùng áp thấp phía Tây sẽ có xu hướng mở rộng, có thể gây nắng nóng cho một số nơi.
Ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực vùng núi phía Tây của khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở khu vực miền Đông Nam Bộ và cục bộ ở miền Tây Nam Bộ.
Trên phạm vi toàn quốc có khả năng xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, sét, mưa đá.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, mùng 10 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 21 độ.
Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
thành phố đà nẵng mây thay đổi trời nắng nhiệt độ từ hai mươi ba đến hai mươi chín độ

Thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 30 đến 35 độ.
Thưa quý vị, Thứ trưởng Lê Công Thành vừa ký ban hành kế hoạch thực hiện đề án cảnh báo sớm sạt lở đất, lũ quét khu vực miền núi Trung du Việt Nam.
Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ rà soát, hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật, quy trình, quy định kỹ thuật liên quan đến phân vùng và cảnh báo sớm thiên tai sạt lở đất, lũ quét.
Theo đó, lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ chỉ đạo thiết lập hệ thống thông tin cảnh báo sớm, nâng cấp, phát triển các mô hình cảnh báo sạt lở đất, lũ quét cho 37 tỉnh Trung du miền núi Việt Nam.
Ứng dụng công nghệ viễn thám để điều tra, giám sát, cập nhật thông tin hiện tượng sạt lở đất, lũ quét và các lớp thông tin phục vụ cảnh báo sớm.

lũ quét với tỷ lệ 1 trên 50.000 và tỷ lệ 1 trên
Trong quá trình thực hiện, Bộ Tài nguyên và Môi trường yêu cầu rà soát, kế thừa kết quả, sản phẩm của các chương trình, đề án, dự án đề tài có liên quan nhằm đảm bảo tiết kiệm hiệu quả.
Các nhiệm vụ thực hiện có kết quả, sản phẩm đến đâu thì công bố, chuyển giao ngay đến đó để phục vụ phòng chống thiên tai.
Bộ này yêu cầu chuyển giao công nghệ, sản phẩm của đề án để phục vụ xây dựng quy hoạch, sắp xếp ổn định dân cư, sơ tán, di rời dân cư khỏi vùng thiên tai, đáp ứng các yêu cầu cấp bách trong phòng chống, ứng phó với rủi ro lũ quét, sạt lở đất tại các địa phương.
Thưa quý vị, trời nồm là hiện tượng thời tiết đặc biệt xảy ra khi mà độ ẩm không khí lên cao đến 90%, khiến hơi nước trong không khí bị ngưng tụ và đọng lại trên bề mặt của đồ vật.
Mùa nồm thường xuất hiện vào khoảng tháng 2 đến tháng 4, gần cuối mùa xuân và khá phổ biến ở khu vực miền Bắc Việt Nam.
Tuy nhiên mới đây Hồng Kông Trung Quốc cũng chịu cảnh ngộ tương tự, gây ra nhiều cảm giác khó chịu cho người dân.
Hồng Kông đôi khi bị ảnh hưởng bởi các luồng không khí biển ấm áp và ẩm ướt từ phía nam vào mùa xuân.
Khi khối không khí ẩm được làm mát dọc theo bờ biển tỉnh Quảng Đông, sương mù có thể được hình thành xung quanh thành phố.
Đài quan sát Hồng Kông cho biết một đợt gió mùa đông bắc đã đến thành phố vào hôm 6 tháng 3, mang lại không khí mát mẻ hơn từ lục địa châu Á và độ ẩm thấp hơn.
Hướng gió chuyển từ gió Nam và Đông Nam vào thứ Ba sang gió Bắc vừa phải vào ngày 6 tháng 3.
Điều đó có nghĩa là không khí lạnh hơn từ phía Bắc đã thổi qua thành phố.
Do đó, Hồng Kông đã hứng chịu đợt nồm rõ ràng nhất vào thứ Ba và thứ Tư vừa qua, sang thứ Sáu ngày 6 tháng 3 đã ghi nhận là ít nồm.
Trần tường và sàn nhà ngập nước tại một số khu căn hộ tại đây.
Khi độ ẩm lên tới 100%, gây cảm giác khó chịu cho nhiều người dân.
Họ hy vọng tình trạng này sẽ sớm chấm dứt khi đợt gió mùa đông bắc hoạt động mạnh lại.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai, mùng 10 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ, nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác, phía Nam có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ, trời rét. Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 14 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi trên 23 độ. Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ, riêng vùng núi có mưa, mưa rào và có nơi có dông. Gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét. Nhiệt độ thấp nhất.
Từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác, phía Nam có mưa vài nơi, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, phía Bắc trời rét. Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, phía Nam có nơi.
Trên 20 độ. Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 20 đến 23 độ, phía Nam từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi đến hai mươi ba độ nhiệt độ cao nhất từ ba mươi đến ba mươi ba độ có nơi trên ba mươi bốn độ
khu vực nam bộ có mây ngày nắng riêng miền đông có nắng nóng đêm không mưa
Khu vực Nam Bộ, có mây ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại